Số các nạn nhân có nhiều trẻ em và phụ nữ và không ai trong số này còn sống sót. Vụ việc này diễn ra sau khi lực lượng này cứu vớt được 370 người khác bị nạn đang lênh đênh trên biển. Theo những người này thì chiếc tàu mà họ sử dụng chứa khoảng 700 người di cư trái phép và đã bị lật vì vượt quá khối lượng cho phép. Thảm kịch vừa xảy ra càng làm tồi tệ thêm cuộc khủng hoảng người di cư mà đến nay châu Âu vẫn chưa tìm được hướng giải quyết.